Trong khi miền Trung nắng hạn thì tại miền Bắc, mặc dù đã vào hè nhưng nhiệt độ lại khá mát mẻ.
Đặc biệt là do ảnh hưởng của một khối không khí lạnh tràn xuống Lào Cai.
Làm cho nền nhiệt độ tại các địa phương đồng loạt giảm thấp.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, trong sáng ngày hôm nay mùng 10 tháng 5, nhiệt độ giảm chỉ còn 14,7 độ C.
Nhiệt độ xuống thấp kèm theo mưa nhỏ đã khiến cho du khách có mặt ở đây cảm giác như mùa đông.
Nhiều du khách đến từ các tỉnh miền Trung và phía Nam phải mua áo, giày chống rét.
Nhưng tỏ ra rất hào hứng với thời tiết trời như mùa đông ở miền Bắc.
Không khí lạnh tác động đến Lào Cai có cường độ suy yếu.
Nên từ trưa ngày 10 tháng 5, nhiệt độ các khu vực tăng dần lên.